Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã gặp mặt đoàn đại biểu.
Tham dự Đại hội Thanh niên tiên tiến làm theo lời Bác lần thứ tư năm 2016. 445.
Đại biểu thanh niên tham dự Đại hội Thanh niên tiên tiến làm theo lời Bác lần thứ tư năm 2000.
Là những tấm gương tiêu biểu, điển hình đã không ngừng rèn luyện và vươn lên.
Đạt những kết quả xuất sắc trong học tập, lao động và sáng tạo.
Có đóng góp tích cực trong phong trào đoàn và thanh thiếu nhi cả nước.
Gửi lời chúc mừng thân ái đến các đại biểu thanh niên tiên tiến.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định, thực hiện lời dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Những năm qua, Đảng và Nhà nước ta đã không ngừng quan tâm chăm lo đào tạo bồi dưỡng thanh niên Việt Nam.
Ngày càng trưởng thành và phát triển.
Từ đó việc học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh đã được cụ thể hóa.
Và trở thành nội dung xuyên suốt trong các hoạt động với những mô hình đa dạng.
Cách làm hiệu quả góp phần vào sự nghiệp phát triển của đất nước.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị thanh niên Việt Nam cần tiếp tục đẩy mạnh hơn nữa phong trào tuổi trẻ học tập.
Phát huy vai trò sung kích, sáng tạo để xứng đáng là rường cột của nước nhà, chủ nhân tương lai của đất nước.